riêng đối với chúng tôi thì chúng tôi hiện nay thì không mạnh hưởng lý do vì chúng tôi chưa dùng đến vốn vay của ngân hàng doanh nghiệp

tuy nhiên nó sẽ ảnh hưởng gian tiếp thông qua cái việc mà chọn ngân hàng cho khách hàng vay vốn
Đây lại là cơ hội đối với những đơn vị chủ đầu tư lớn có nguồn tài chính ổn định. Thì riêng đối với chúng tôi thì chúng tôi hiện nay thì không ảnh hưởng, lý do bởi vì chúng tôi chưa dùng đến vốn vay của ngân hàng.
Chọn lọc. Theo kiến nghị của chúng tôi thì với những cái người mà đang làm trong lĩnh vực này á, thì chúng tôi thấy là nên không hạn chế đối với những người mà mua nhà để ở.
Mua căn nhà đầu tiên của họ và họ đảm bảo được cái mức thu nhập để chi trả thì không nên hạn chế.
Bởi vì thực sự cái thu nhập của họ nó đủ để tạo ra được cái dòng vốn trả cho ngân hàng.
Trong bối cảnh siết chặt tín dụng hiện nay thì nhiều chuyên gia nhận định và khuyến nghị các doanh nghiệp.
Lựa chọn đối tác là các doanh nghiệp, quỹ đầu tư nước ngoài FDI.
Có uy tín và năng lực tài chính để hợp tác đầu tư kinh doanh, phát triển dự án nhằm tăng cường nguồn lực.
Học hỏi kinh nghiệm và nâng cao năng lực quản trị của doanh nghiệp.
Song song với đó, cần xây dựng quan tâm tới 3 tiêu chí: an toàn về tài chính và tín dụng doanh nghiệp.
An toàn về mô hình tổ chức và nhân sự, trước hết là các nhân sự chủ chốt của doanh nghiệp.
Tiếp theo chương trình sẽ là một số thông tin bất động sản đáng chú ý.
vượt qua saview việt nam
Savills Việt Nam đã công bố báo cáo thị trường nhà ở Việt Nam chủ đề tầm nhìn và triển vọng.
với những phác họa chi tiết về chân dung người mua nhà trong giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười bảy
Theo nghiên cứu của Savills tại Hà Nội, có hơn 70% nhà đầu tư mua nhà ở hạng A và 40% săn lùng nhà hạng B.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ở phân khúc hạng A có 65% khách mua nhà ở cao cấp là giới đầu tư, trong khi hạng B là 45%.
Trong khi phân khúc nhà giá rẻ hạng C, giới đầu tư hầu như không quan tâm đến.
Điều này chứng tỏ trong giai đoạn thị trường bắt đầu khởi sắc hai nghìn mười chín.
Cho đến khi lên đỉnh 2017, bất động sản cao cấp và trung cấp trở thành tâm điểm của thị trường đầu tư.
Trước những biến động và dịch chuyển của thị trường bất động sản, giới đầu tư nhận định phân khúc đất nền.
Vẫn tiếp tục là điểm sáng của bức tranh toàn cảnh thị trường bất động sản cuối năm 2018.
Quan sát trên thị trường cho thấy, ở thời điểm hiện tại trong các phân khúc, đất nền vẫn là phân khúc sôi động nhất.
Đặc biệt là đất nền tại các quận trung tâm thành phố Hồ Chí Minh và khu vực vùng ven.
Theo đánh giá của các chuyên gia, sự khan hiếm đất trong nội thành Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đẩy giá đất nền của các tỉnh thành xung quanh tăng giá trong thời gian vừa qua.
Tâm lý thích đầu tư đất nền mặt đường để dễ kinh doanh buôn bán.
Là một trong rất nhiều lý do khiến đất nền trở thành lựa chọn của giới đầu tư.
Thưa quý vị, tuy là thị trường thuộc tỉnh thành vùng ven nhưng nhờ có nhiều lợi thế.
Nên thị trường bất động sản ở Từ Sơn, Bắc Ninh đang có tốc độ phát triển khá mạnh trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là khi có sự xuất hiện của những dự án bất động sản cao cấp.
Đây là những hình ảnh được ghi nhận tại một sự kiện mở bán dự án nằm trên địa bàn huyện Từ Sơn, Bắc Ninh.
Dự án này cung ứng ra thị trường những sản phẩm có mức giá dao động hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên, số lượng khách hàng quan tâm tới dự án cũng rất lớn.
Và lượng giao dịch đạt tới 98% ngay từ sự kiện ra hàng đầu tiên.
Người dân Bắc Ninh cũng là người thay đổi về tư duy từ văn hóa nông thôn làng xã chuyển sang là.
Chuyển dịch sang là ở sở hữu những ngôi nhà đô thị.
Hướng tới văn minh hơn và hiện đại hơn, hướng tới con người hơn.
Thế thì tôi thấy với thứ hai nữa là người Bắc Ninh là do tốc độ phát triển kinh tế và GDP tốt.
Nên là thu nhập của người dân cao và cái mong muốn hưởng thụ cuộc sống, hưởng thụ những ngôi nhà đẹp.
Phát triển những dự án, những khu đô thị cao cấp đã tác động rất lớn đến giá trị bất động sản tại khu vực đó.
Và chính những người dân tại những khu vực này cũng thấy rõ được sự chuyển biến từ giá đất thổ cư.
Nhưng trước kia thì lúc mà chuẩn bị chưa có thì đất nó rất rẻ, trong làng nó rất rẻ.
Nhưng khi bắt đầu có cái dự án này, các nơi, các nhà đầu tư nghe thấy.
Thì về đầu tư là đất nó lên rất là cao, lên gấp đôi gấp ba.
Thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh được đánh giá là một vùng đất có vị trí địa lý đẹp.
Cùng hệ thống giao thông thuận lợi và quỹ đất sạch còn rất nhiều.
Đây cũng là thị xã đông dân, đặc biệt là lượng công nhân và chuyên gia nước ngoài.
Từ 10 cụm công nghiệp làng nghề và đa nghề với 579 doanh nghiệp trong và ngoài nước đang hoạt động.
Và 9 khu thương mại dịch vụ.
Chính những điều này đã giúp các đơn vị phát triển dự án tự tin hơn.
Khi đầu tư những dự án bất động sản cao cấp tại Từ Sơn, Bắc Ninh.
Tôi thấy rằng là Bắc Ninh phải thực sự là một thành phố vệ tinh giống như là Seoul của Hàn Quốc.
Bởi vì Bắc Ninh hội tụ đầy đủ các yếu tố như là nằm giữa hai con sông.
Đó là sông Cầu và sông Đuống.
Đặc biệt là hệ thống cơ sở hạ tầng Bắc Ninh thì rất là tốt.
Xung quanh bất động sản của Hà Nội thì Bắc Ninh là tỉnh đầu tiên.
Có làn sóng đầu tư bất động sản bài bản.
Ví dụ như là các khu công.
Bất động sản các khu công nghiệp, rồi các khu đô thị ở quanh vùng như là thành phố Bắc Ninh.
Rồi đặc biệt là thị xã Từ Sơn và huyện Tiên Du.
Bắc Ninh cũng là phấn đấu là một tỉnh đầu tiên là quanh Hà Nội trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Cho đến tầm nhìn đến năm.
Theo nhiều số liệu thống kê cho thấy, kể từ cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Thị trường bất động sản Từ Sơn Bắc Ninh đã diễn ra khá sôi động và giao dịch chủ yếu liên quan tới đất ở.
Nếu như trước đây số lượng khách về Từ Sơn cũng chỉ ở mức tương đối.
Thì hiện nay chỉ cần có dự án mới thì ngay lập tức các nhà đầu tư đã xuất hiện để tìm kiếm cơ hội cho mình.
Qua đó cũng có thể thấy rằng các dự án cao cấp trên địa bàn Từ Sơn đang có sức hút lớn như thế nào.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường bất động sản, phòng phóng sự, phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan@gmail.com.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.